Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố các dữ liệu phân tích cho thấy là không có biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Được phát hiện trong diễn biến dịch bệnh hiện nay tại Trung Quốc.
Các dữ liệu này được cung cấp bởi Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Trung Quốc.
Cùng với sự đánh giá từ các chuyên gia của WHO.
Theo những dữ liệu từ CDC Trung Quốc, các dòng phụ BA.5.2 và BF.7 của biến thể Omicron.
Đang là những dòng gây bệnh chủ đạo ở nước này.
Cả hai dòng phụ này gây ra khoảng 97,5% số ca mắc mới tại Trung Quốc.
WHO cho biết những dữ liệu trên trùng khớp với những dữ liệu được các quốc gia trên thế giới cung cấp.
Dựa trên kết quả giải trình tự gen virus trong các mẫu bệnh phẩm từ những du khách Trung Quốc.
Theo đó, thì các dữ liệu phản ánh không có biến thể mới hay đột biến nào đáng chú ý.